Kết quả báo cáo từ Kiểm toán Nhà nước xác định số phải nộp tăng thêm gần 20.000 tỷ đồng.
Trong đó có một số đơn vị có kiến nghị nộp ngân sách lớn như Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Báo cáo của Kiểm toán Nhà nước tổng hợp kết quả kiểm toán năm vừa qua cho biết.
Thu ngân sách nhà nước năm 2017 tăng 6,7% so với dự toán giao, đạt mức tăng cao nhất trong 2 năm gần đây.
Song kết quả tăng thu chủ yếu từ tiền sử dụng đất, lợi nhuận cổ tức được chia cho phần vốn nhà nước đầu tư tại doanh nghiệp.
Nếu loại trừ dầu thô, tiền sử dụng đất và xổ số kiến thiết, thu nội địa chỉ đạt hơn 98% dự toán giao.
Báo cáo cũng cho biết tình trạng các đơn vị tổ chức, người nộp thuế hạch toán và kê khai thiếu doanh thu.
Xác định sai chi phí, từ đó tính thiếu thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp và các khoản phải nộp khác vẫn diễn ra và chậm được khắc phục.